Thưa quý vị và các bạn, Ngân hàng Thế giới World Bank ngày 2 tháng 3 thông báo ngừng tất cả các dự án đang tiến hành ở Belarus và Nga.
Liên quan đến chiến dịch quân sự đặc biệt của Nga tại Ukraine, quyết định có hiệu lực ngay lập tức.
WB cung cấp tài chính cho các dự án hạ tầng và tư vấn về chính sách cho các nước thành viên.
Tuy nhiên, trong thông báo, WB cho biết ngân hàng phát triển đa phương này không cấp khoản vay và đầu tư mới nào cho Nga.
Từ năm 2014, sau khi bán đảo Crimea sáp nhập vào nước này. WB cũng không phê duyệt khoản vay mới nào cho Belarus từ giữa năm 2020.
Sau khi Mỹ áp đặt các biện pháp trừng phạt đối với Minsk liên quan đến những tranh cãi trong cuộc bầu cử tổng thống ở Belarus.
WB hiện có 11 dự án ở Belarus với tổng trị giá 1,2 tỷ đô la Mỹ.
Tại Nga, ngân hàng này đang thực hiện 4 dự án, chủ yếu về các vấn đề chính sách, với kinh phí 370 triệu đô la Mỹ.
Quyết định tạm dừng tất cả các chương trình.
Ở Nga và Belarus được đưa ra một ngày sau khi các lãnh đạo của WB và Quỹ tiền tệ quốc tế IMF cho biết.
Hai tổ chức này đang gấp rút cung cấp thêm hàng tỷ đô la Mỹ tài trợ cho Ukraine trong thời gian tới.